Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, thời tiết nắng nóng sẽ còn kéo dài ở khu vực Tây Bắc Bộ nên nguy cơ cháy rừng còn ở mức rất cao.
Cũng xuất phát từ nguyên nhân này, tại một số địa phương tiếp tục ghi nhận số ca nhập viện do nắng nóng tăng cao.
Hàng loạt cánh rừng ở khu vực Tây Bắc Bộ bao gồm Điện Biên, Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hòa Bình đều nằm trong cảnh báo cháy cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Trong thời tiết nắng khô, nếu để xảy ra cháy, ngọn lửa sẽ lan rất nhanh.
Bà con cần thực hiện đúng quy định bảo vệ, phòng chống cháy rừng, không đốt nương làm rẫy hay sử dụng lửa trong rừng, ven rừng, nhất là trong những ngày nắng nóng như hiện nay.